Những năm qua, lĩnh vực chăn nuôi được huyện Lương Sơn rất chú trọng.
Coi đây là đòn bẩy thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, góp phần tăng thu nhập, giảm nghèo bền vững cho nhân dân.
Bởi diện tích đất sản xuất nông nghiệp ngày càng thu hẹp, do đó để tạo việc làm, nâng cao thu nhập cho nông dân.
Cấp ủy chính quyền huyện Lương Sơn đã tập trung thử nghiệm các mô hình chăn nuôi với các vật nuôi dễ tiêu thụ.
Có giá trị cao và phù hợp với điều kiện tự nhiên của địa phương. Coi đây là một hướng đột phá mới trong phát triển kinh tế.
Hợp tác xã Nông nghiệp Hòa Bình thành lập năm 2017 với mô hình chăn nuôi dê gần 600 con.
Tuy mới chỉ năm đầu xuất đàn ra thị trường, nhưng hợp tác xã đã có doanh thu tới 1,4 tỷ đồng.
Trên cơ sở sản phẩm đạt yêu cầu về chất lượng.
Sẽ trở thành yếu tố quan trọng trong việc xây dựng thương hiệu sản phẩm.
Và tìm kiếm thị trường đầu ra giúp người dân yên tâm sản xuất và nhân rộng mô hình. Hiện tại thì đầu ra của hợp tác xã rất là ổn định. Ví dụ các khách hàng.
Đến nay, huyện Lương Sơn đã và đang thực hiện chương trình cải tạo đàn dê cỏ lai dê bách thảo.
Với tổng đàn gần 10 con, sử dụng các nguồn vốn hiện có để hỗ trợ cho bà con nông dân mở rộng đàn dê.
Gắn với việc thành lập các hợp tác xã trên địa bàn các xã để làm đầu mối tiêu thụ sản phẩm.
Sớm đưa mặt dê thương phẩm của huyện Lương Sơn có mặt trên thị trường Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Từng bước mở ra hướng thoát nghèo cho những người dân tham gia sản xuất lĩnh vực nông nghiệp.
Góp phần hoàn thành mục tiêu giảm tỷ lệ hộ nghèo bình quân 1,3% một năm.
Theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 25 đã đề ra.